Bộ Tài nguyên và Môi trường đang xây dựng dự thảo nghị định quy định chi tiết hướng dẫn thi hành một số điều của Luật Khí tượng Thủy văn.
Theo đó có 8 loại công trình phải quan trắc khí tượng thủy văn gồm.
Sân bay dân dụng.
Hồ chứa thủy điện, hồ chứa thủy lợi có dung tích từ 100 triệu mét khối trở lên.
Hồ chứa khác thuộc phạm vi điều chỉnh của quy trình vận hành liên hồ chứa.
Cảng biển.
Bến phà qua vùng cửa sông ven biển.
Cầu qua vùng cửa sông ven biển, eo biển.
Hoặc các đảo vùng nội thủy. 6. Công trình đường cao tốc.
Tháp thu phát sóng phát thanh truyền hình có kết hợp khai thác kinh doanh du lịch trên tháp.
Công trình dự báo, cảnh báo nguy cơ cháy rừng tại rừng phòng hộ, rừng đặc trưng.